Cả nước hiện có 402 cơ sở bảo trợ xã hội đang nuôi dưỡng trên 40.000 đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt.
Tuy nhiên, thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ việc đáng tiếc tại các trung tâm bảo trợ xã hội.
Ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh khi một số cá nhân lợi dụng việc tổ chức quản lý chưa chặt chẽ của trung tâm.
Lợi dụng hoạt động trợ giúp, quan tâm của các mạnh thường quân để trục lợi.
Vụ việc này đã đặt ra nhiều vấn đề trong công tác quản lý hoạt động của các trung tâm bảo trợ xã hội.
Ngày 12 tháng 5, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh kết luận Trung tâm Bảo trợ trẻ tàn tật mồ côi Thị Nghè.
Đã chia hơn 760 triệu đồng tiền từ thiện để ngoài sổ sách cho cán bộ, nhân viên trong thời gian.
Từ đầu năm 2018 đến cuối tháng 4 năm 2019.
Trước đó tại Nghệ An, Trung tâm Bảo trợ xã hội ăn chặn gần 800 triệu tiền mua thức ăn.
Quần áo, trang thiết bị cho người tâm thần, tàn tật, già cả và cô đơn.
Hay việc một số cán bộ trung tâm nuôi dưỡng người già và trẻ.
Tàn tật Hà Nội năm 2019 đã ăn chặn hàng từ thiện của đối tượng bảo trợ xã hội, gây bức xúc trong dư luận.
Những sự việc này đã cho thấy lỗ hổng trong công tác quản lý hoạt động từ thiện tại các trung tâm bảo trợ xã hội. Mọi việc phải là minh bạch, minh bạch từ chuyện với anh từ thiện ai góp, góp bao nhiêu tiền, góp cái gì, sản phẩm gì, góp cho ai.
Cho nên cái chuyện này là chúng ta từ những chuyện minh bạch đấy thì chúng ta sẽ kiểm tra được. Một là tiền đấy đến đúng đối tượng không, cái người đấy có nhận đúng cái số lượng mà người đấy được hưởng không. Trên thực tế, các quy trình tiếp nhận và quản lý quà từ thiện của các tổ chức xã hội nhân đạo.
Dưới sự quản lý nhà nước đều đã có quy định pháp luật.
Song vấn đề chính nằm ở trách nhiệm của những người đứng đầu đơn vị.
Quy định rồi là quy trình hoặc là các cái quy chế của đơn vị tôi cho rằng đều đã có.
Nhưng mà cái việc mà vận hành cái quy trình đó, rồi vận hành quy chế đó như thế nào.
Thì do các trung tâm là phải xem lại.
Phải rà soát lại, nếu chưa thấy còn cái lỗ hổng, còn kẽ hở thì phải củng cố lại các cái quy trình đó.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Một phần từ việc chậm trễ trong xã hội hóa các trung tâm bảo trợ xã hội.
Chủ trương năm 2016, các trung tâm sẽ tự chủ kinh phí chăm sóc và trợ giúp đối tượng.
Năm 2017, tự chủ tiền lương.
Năm 2018, tự chủ khấu hao tài sản cố định.
Năm 2020 tự chủ toàn phần.
Song đến nay chủ trương này vẫn ì ạch tại chỗ. Thế giới người ta đi trước chúng ta về cả hai lĩnh vực. Lĩnh vực thứ nhất là đúng là tự nguyện, tình nguyện. Nhưng mà lĩnh vực thứ hai đấy là người ta phải chuyên nghiệp hóa và luật hóa. Và muốn chuyên nghiệp hóa và luật hóa thì phải đào tạo theo chuẩn mực và phải có luật.
Công bằng, cái tiến bộ và cái công khai. Như vậy cần có những cuộc tổng rà soát và đánh giá lại quy trình hỗ trợ.
Tại các trung tâm nhân đạo, cơ sở bảo trợ xã hội cả công lập và tư nhân.
Để không còn chuyện đau lòng hơn với những nhóm vốn đã yếu thế trong xã hội.